Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao cho biết, cơ quan này đã tống đạt cáo trạng truy tố bà Châu Thị Thu Nga, 52 tuổi, nguyên đại biểu Quốc hội, nguyên chủ tịch Công ty Cổ phần Tập đoàn Đầu tư Xây dựng Nhà đất Housing Group cùng 9 bị can trong vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại dự án B5 Cầu Diễn, Hà Nội.
Theo cáo trạng, công ty Housing Group thành lập năm 2000 do bà Châu Thị Thu Nga sở hữu 100% vốn. Để công ty hoạt động như công ty cổ phần, bà Nga đã nhờ một số người đứng tên trong danh sách góp vốn.
Trên thực tế thì mọi hoạt động của Housing Group đều do bà Nga quyết định. Từ năm 2009 đến năm 2013, bà Nga và các bị can được Chủ tịch Housing Group ủy quyền đã ký hơn 700 hợp đồng góp vốn, thu hơn 377 tỷ đồng của khách hàng.
Trong số tiền đã thu, bà Nga đã trả lại hơn 20.
8,7 tỷ đồng cho 43 khách hàng, còn lại 348,5 tỷ đồng bị Chủ tịch Housing Group chiếm đoạt mà không có căn hộ để bàn giao.
Trước đó, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã trả hồ sơ vụ lừa đảo tại dự án B5 Cầu Diễn để điều tra bổ sung. Cáo trạng mới này được công bố thay thế cho cáo trạng do Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao ban hành vào trung tuần tháng 1 năm 2000.